Các bác sĩ làm việc tại bệnh viện ở Anh đã công bố kế hoạch đình công dài nhất trong lịch sử của cơ quan y tế quốc gia NHS liên quan đến vấn đề tiền lương.
Hiệp hội Y khoa Anh cho biết các bác sĩ mới hành nghề sẽ tiến hành đình công trong 5 ngày, từ ngày 13 tháng 7 đến ngày 18 tháng 7, ngay sau khi NHS kỷ niệm 75 năm thành lập.
Trước đó trong tháng này, các bác sĩ đã đình công trong 72 giờ để phản đối việc chính phủ từ chối nhượng bộ sau khi đưa ra đề xuất tăng lương 5%.
Người phát ngôn của Thủ tướng Rishi Sunak cho rằng mức tăng 5% lương là công bằng và hợp lý, đồng thời cảnh báo việc các bác sĩ tiến hành đình công có thể ảnh hưởng đến bệnh nhân.
Cũng như nỗ lực của chính phủ trong việc rút ngắn danh sách bệnh nhân phải chờ đợi thăm khám và điều trị.
Tuy nhiên, các chuyên gia y tế cho rằng mức lương thực tế của các bác sĩ đã bị cắt giảm 26% trong vòng 15 năm qua do tiền lương không theo kịp lạm phát.
Các bác sĩ muốn khôi phục mức lương của năm 2008-2009, nhưng chính phủ cho rằng.
Điều này đồng nghĩa với mức tăng lương trung bình 35% trong năm nay. Và như vậy là phải chi quá nhiều ngân sách.
Làn sóng đình công của các bác sĩ, y tá và nhân viên y tế yêu cầu tăng lương ngang hoặc cao hơn lạm phát đã khiến nhiều bệnh nhân bị hủy hoặc hoãn lịch hẹn thăm khám và điều trị.